Nhiều người gọi làng Gia Hội, xã Bình Thanh Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi là làng đỏ.
Bởi làng có 51 nóc nhà nhưng có đến 52 liệt sĩ và 8 bà mẹ được phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đây là ngôi làng có nhiều liệt sĩ và mẹ Việt Nam anh hùng nhất của tỉnh Quảng Ngãi.
Mất mát nhiều, nhưng những người dân ở làng đỏ Gia Hội luôn nén nỗi đau, dựng xây quê hương khi đất nước thống nhất.
Vùng đất anh hùng nay đã dần hồi sinh với mầm sống tươi mới.
Căn hầm trú ẩn trong vườn nhà cụ bà Hoàng Thị Cúc đã bị vùi lấp sau nhiều năm.
Mươi tuổi, cụ bà vẫn nhớ rõ căn hầm bí mật này.
Những năm 1967, 1968, đây là căn cứ bí mật, nơi trú ẩn của cán bộ huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, cùng bộ đội Liên khu 5, thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng lúc bấy giờ. Gục đất vậy tôi biết vậy. Rờ rờ nó nổi trên mặt luôn.
Những ngày chiến tranh khốc liệt, khu vườn gia đình bà là nơi trú ẩn cho cán bộ, chiến sĩ cách mạng.
Những dấu tích đã mất dần theo thời gian, nhưng ký ức trong bà thì vẫn luôn hiển hiện.
Ở Sóc Tám đó là coi như là ở đây là cái hầm mà cán bộ ở, cái hầm cán bộ ở mà có huyện Bình Sơn đó, họp hành ở đây. Nó ví dụ như bữa nay là họp mà có liên khu Nam là 40-50 họp lận, chứ không có ít, là vì cái.
Khu vực này là địch nó không có tới, còn nó cay cấu rồi nhiều đó mà hễ có ma bà thì mình có chỗ mình trốn. Nên thành cái khu vực này, cái khu vực của tôi là coi như là có đó là có liên khu Nam luôn, bộ đội nữa. Hồi trước là cay cấu hết nhưng mà bây giờ tôi đóng hết rồi đó.
Trên vùng đất làng đỏ Gia Hội vẫn còn dày những dấu tích chiến tranh để lại.
Những hố bom của trận càn quét dữ dội vẫn còn in dấu trên đường làng, ruộng vườn sau bao năm chiến tranh đã đi qua.
Sau chiến tranh, 51 nóc nhà nhưng có đến 52 liệt sĩ và 8 bà mẹ được phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đất nước thống nhất, người dân làng đỏ ra hội bắt tay xây dựng quê hương, phát triển nông nghiệp trồng trọt, chăn nuôi. Người.
Làng đỏ Gia Hội đi lên từ gian khó. Vậy là sau 40 năm thì cuộc sống bà con.
Chúng ta là từng bước đã ổn định. Nói chung là những vấn đề mà của nhà nước cấp trên đầu tư rồi có cái chế độ chính sách là cũng được, là phải nói là ở đây là hết sức là quan tâm. Đồng thời là những cái hộ trong cái gia đình thì cũng hết sức là cố gắng vươn lên trong cái cuộc sống. Hơn 40 năm qua, những ngôi nhà tạm bợ sau chiến tranh ở làng Gia Hội không còn nữa.
Thay vào đó là những ngôi nhà ngói khang trang.
Cơ sở hạ tầng được đầu tư dần cho người dân.
Nhiều mô hình kinh tế đang phát triển trên vùng cách mạng.
Tham gia cách mạng từ thời trẻ, sau chiến tranh, ông Tống Văn Chi trở về quê hương.
Chứng kiến những đổi thay từ quê hương sau nhiều thập kỷ.
Những người như cụ hiểu được giá trị hồi sinh từ làng đỏ ra hội.
Thì còn nghèo, chưa giàu đến cái mức độ mà ưng ý, nhưng mà không có ai đói hết cả. Con cháu cũng nhà nào cũng có người đi được học hành hết. Cái đó khác lắm. Đường sá, đồng ruộng đều sản xuất tốt, đều cho thu hoạch tốt và áp dụng khoa học kỹ thuật được cái nọ cũng ngày càng tiến bộ. Hơn 42 năm sau chiến tranh, nhiều làng quê là vùng căn cứ cách mạng xưa như làng Đỏ Gia Hội đã dần hồi sinh.
Sức sống mới trên những vùng đất lửa gian khó được xây dựng từ những con người kiên cường, bất khuất.
Minh chứng cho ý chí của một trang sử hào hùng của tinh thần dân tộc.